Rủ nhóm bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người phụ nữ tử vong.
Bản thân Quân cũng bị thương nặng.
Nhóm côn đồ nhí này đã cầm theo hung khí, dao phóng lợn, tìm kiếm nhóm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.
Đây không phải lần đầu những nhóm thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng rồi gây tai nạn như thế này xảy ra.
Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia, nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy.
Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe qua.
Lúc đấy bọn cháu đang đi cũng nhanh thì bóp còi inh ỏi lên nhưng mà cụ không kịp né.
Nên là bọn cháu vượt qua.

Trước đó, Quân cùng 7 đối tượng khác mang theo 5 tuyếp sắt dao phóng lợn hẹn gặp nhóm khác đánh nhau tại khu vực chân cầu Chương Dương, quận Long Biên.
Nhưng không gặp được nhóm mâu thuẫn, các đối tượng đã di chuyển xe máy trên nhiều tuyến đường ở quận Hoàn Kiếm và quận Long Biên để tìm đối thủ.
Giải quyết mâu thuẫn hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người và thường đi tụ tập.
Bọn cháu thường có phóng lợn hay là tuýp tự chế.
Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi.
Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn.
Thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Bên cạnh tổ công tác của dân phố thì công an quận cũng chủ động thành lập các tổ có sự tham gia các.
Nghiệp vụ tổ chức tuần tra kiểm soát thì đã tiến hành lập hồ sơ răn đe cam kết.
Nhưng cái nhận thức của các cái đối tượng này là rất là hạn chế và có cái dấu hiệu là coi thường pháp luật.
Những cái đối tượng vi phạm này tuổi là rất trẻ, có trường hợp chưa đủ 16 tuổi, rất ít đối tượng là trên 16 tuổi.
Thì phần lớn đều là gần như là sự thiếu sự quản lý của gia đình.
Đây là hình ảnh khoảng 20 thanh thiếu niên.
Đèo nhau trên nhiều xe máy cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy cổ, tiếp sắt.
Đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông, đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn tin trinh sát, công an huyện Đông Anh bắt giữ nhóm đối tượng.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Nước, thanh niên rủ nhau đi uống nước và vừa ra khỏi quán nước thì có một nhóm đối tượng chửi bọn cháu, đuổi bọn cháu.
Ngày hôm sau thì có bọn cháu đã chuẩn bị hung khí, cả một bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau.
Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn và một phần số bọn cháu tự làm.
Lúc có cầm hung khí đi ra đường thì bọn cháu tưởng là hay, cảm giác là hưng phấn.
Bọn cháu thích thể hiện, nhưng bây giờ bọn cháu thấy hành vi của mình là sai trái pháp luật.
Và đây là những phương tiện, hung khí của nhóm này sử dụng.
Xe máy tháo hoặc che biển số, dao phóng lợn.
Điều đáng buồn hơn là các đối tượng đều là thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 20 tuổi.
Được các anh rủ rê đi và đi lượn và một lúc sau các anh cầm hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Thì em biết nhiều vụ như thế rồi nên em không đi một mình, em quen hai anh em không dám can ngăn.
Em nhận thức hành vi của em là vi phạm pháp luật và gây mất trật tự an ninh.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu.
Thì có thể là cái việc mà cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn trong cái về cái hành vi trên để áp dụng pháp xử lý hình sự.
Để nhằm răn đe giáo dục.
Tại Hải Phòng, tối ngày 5 tháng 3, Công an quận Lê Chân nhận được tin báo có khoảng 40 đối tượng.
Điều khiển 20 xe gắn máy, dùng giáo chổi, dao kiếm, chai thủy tinh, đuổi đánh nhau chạy dọc.
Theo tuyến đường Hồ Sen, cầu Rào Hai đến trung tâm thương mại Aeon Mall, quận Lê Chân.
Tiếp đó, vào khoảng 0 giờ 5 phút ngày 6 tháng 3, công an phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương.
Có khoảng 30 đối tượng điều khiển hơn 15 xe mô tô, sử dụng giáo, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Công an phường Trần Nguyên Hãn đã nổ súng cảnh báo để ngăn chặn hành vi vi phạm.
Công an quận Lê Chân đã nhanh chóng xác định và liên tiếp khởi tố hai vụ án.
Tạm giữ hình sự 23 đối tượng trong hai vụ việc nêu trên về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nên đã tụ tập chuẩn bị dao kiếm tiếp sát sử dụng xe máy đi qua nhiều tuyến phố tìm nhóm đối tượng để trả thù.
Trên cầu An Dương rồi ra ngã tư An Dương, gặp nhóm An Đồng cũng khoảng hơn 30 người, có Phóng với lại Ba Chia với Trai.
Nhóm Văn Đồng đáp trai thì nhóm cháu đáp lại.
Các đối tượng thanh thiếu niên đa phần đều có độ tuổi từ 15 đến 22.
Thường tham gia vào các hội nhóm trên các nền tảng mạng xã hội và đều hết sức manh động.
Đội cảnh sát hình sự kết hợp với đội cảnh sát giao thông, công an các phường và các đơn vị nghiệp vụ chức năng ở thành phố.
Sẽ tuần tra kiểm soát, xử lý các hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập, đua xe, gây rối an ninh trật tự, đánh nhau.
Và mang theo hung khí để đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra thì công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đến các thanh thiếu niên.
Và cùng các cơ quan đoàn thể, tổ chức, nhà trường, gia đình giáo dục các thanh thiếu niên, quản lý các thanh thiếu niên.
Không tụ tập, thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Theo Bộ Luật Hình sự quy định, người nào gây rối trật tự công cộng, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hoặc đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này, hoặc đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 5 đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 đến 7 năm, có tổ chức, dùng vũ khí, hung khí.
Hoặc có hành vi phá phách, gây cản trở giao thông nghiêm trọng hoặc gây đình trệ hoạt động công cộng.
Xúi dục người khác gây rối, hành hung người can thiệp bảo vệ trật tự công cộng, tái phạm nguy hiểm.